Riêng các tỉnh phía Nam, mưa dông tăng hơn trong chiều tối và đêm ngày 20, nhiệt độ dao động từ 23 đến 34 độ. Những cơn mưa rào và dông cũng đang dần xuất hiện nhiều hơn ở khu vực Tây Nguyên, khiến cho bầu không khí phần nào dịu mát hơn. Vào thời gian này, khu vực đang bắt đầu bước vào đầu mùa mưa, do vậy những cơn mưa xảy ra thường xuyên hơn và xuất hiện bất chợt trong ngày, nhiệt độ từ 21 đến 34 độ. Rãnh áp thấp từ phía Nam có trục nâng lên phía Bắc đã tác động và gây mưa rào và dông cho khu vực Nam Bộ trong mấy ngày tới. Những cơn mưa không chỉ
Xua tan cái oi nóng đã hiện hữu trong suốt một thời gian dài, mà nó còn mang đến lượng nước quý giá, giảm bớt tình trạng khô hạn, thiếu nước của người dân trong thời gian qua. Nhiệt độ ở đây là từ 24 đến 34 độ. Đến đây chúng tôi cũng xin được khép lại bản tin 113 online cập nhật ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn.